Khi tp hcm mở cửa trở lại, nhiều nơi tổ chức mua bán chưa đúng hướng dẫn.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn dịch bệnh.
Tuy vậy, nhiều nơi cho biết việc xử lý gặp khó khăn do thành phố chưa có quy định cụ thể.
Mua bán sôi động, đông đúc với hàng chục điểm bán tự phát.
Đặc biệt, bên cạnh các điểm bán rau củ, thịt cá, các quán cơm mở lại thu hút khá đông khách mua.
Tuy vậy, rất ít khi thấy lực lượng chức năng đi kiểm tra, nhắc nhở, xử lý.
Bán rau củ ngay sát vỉa hè tại khu vực trên, nhiều người bán thừa nhận các điểm bán tự phát bùng nổ.
Ngay sau khi mở cửa, bán mua tự do, công khai nên không đảm bảo phòng chống dịch.
Tại một số siêu thị có khá đông khách hàng làm thủ tục khai báo y tế, sát khuẩn theo yêu cầu của nhân viên bảo vệ.
Tuy nhiên, do không được nhắc nhở giãn cách nên khách hàng dồn lại trong không gian chật chội.
Bên cạnh đó, siêu thị cũng không giới hạn số lượng khách vào mua, dù bên trong đã khá đông đúc.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trước tình trạng trên, theo bà Phạm Khánh Long Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cho biết.
Mua bán chui là hành vi vi phạm nên các địa phương có thể dựa vào bộ tiêu chí quy định kinh doanh để xử lý.
Tuy vậy, theo bà Lan, các quy định trong hoạt động mua bán hiện vẫn chưa được cụ thể.
Nhiều điểm còn chung chung gây khó cho cơ quan chức năng lẫn người kinh doanh.
Dịch bệnh covid mười chín còn phức tạp, đặc biệt trong môi trường kín.
Như siêu thị, phòng lạnh v v.
Nguy cơ lây nhiễm sẽ ở mức cao hơn.
Do đó, người dân cần ý thức chấp hành các quy định như giãn cách, tổ chức quản lý.
Và kiểm soát an toàn dịch bệnh trong mùa bán, bà Lan lưu ý.
Tình trạng mua bán tự phát đang diễn ra phổ biến nên tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Tuy nhiên, không dễ để xử phạt vì các quy định còn chung chung.
Ngoài ra, theo một số địa phương, hiện thành phố chưa có văn bản mang tính quy phạm pháp luật.
Nghị định v v.
Về hoạt động mua bán kể từ ngày 1 tháng 10 nên không dễ để chính quyền áp dụng chế tài xử phạt hành chính.